Trong phần cuối của chương trình, mời quý vị cùng đến với những thông tin dự báo thời tiết cho các vùng trên cả nước.
Xin chào quý vị và các bạn.
Hôm nay miền Bắc có một ngày thời tiết đẹp với nắng nhẹ, khô ráo và ấm áp.
Phù hợp với các hoạt động dọn dẹp, vệ sinh môi trường sống của người dân trước khi thời tiết có sự thay đổi rõ rệt.
Bắt đầu từ ngày mai, một bộ phận không khí lạnh sẽ tác động đến thời tiết của nước ta.
Không khí lạnh đi đến đâu sẽ gây mưa đến đấy.
Trước tiên là ở khu vực vùng núi, sau đó sẽ lan xuống Trung Du và đồng bằng.
Trong mưa rông cần đề phòng với gió giật mạnh.
Tuy nhiên, sau khi toàn vùng nằm sâu trong khối không khí lạnh ổn định thì trời sẽ khô ráo, nhiệt độ giảm đáng kể.
Đêm mai nhiệt độ thấp nhất là từ 13 đến 16 độ, vùng núi từ 12 đến 15 độ.
Vào ban ngày tuy có nắng nhưng trời vẫn ở trạng thái rét thanh, nhiệt độ cũng chỉ ở ngưỡng là 20 hai mươi một độ.
Người dân cần phải chú ý bảo vệ sức khỏe.
Trước thời tiết thay đổi. Xuống đến vùng đất duyên hải miền Trung, trong 24 giờ tới chưa có nhiều thay đổi.
Bởi không khí lạnh chưa tác động đến khu vực.
Vì thế mà mưa rông vẫn tiếp diễn ở khu vực các tỉnh từ Quảng Bình trở vào đến Bình Thuận.
Do tác động của nhiễu động trong đời gió đông từ biển thổi vào.
Các khu vực khác trời tạnh giáo, nắng nhẹ.
Nhiệt độ phổ biến từ 22 đến 25 độ từ các tỉnh Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Và từ 27 đến 30 độ từ các tỉnh Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, chiều tối nay mưa rông chỉ xuất hiện rải rác tại Nam Bộ.
Nhưng sang đến ngày mai, khi rãnh xích đạo có xuống nâng trục thì mưa rông lớn lại diễn ra trên toàn khu vực Nam Bộ.
Và lan dần sang khu vực Tây Nguyên.
Trong mưa rông sẽ đi kèm với các hiện tượng thời tiết cực đoan, người dân cần phải hết sức lưu ý.
Nhiệt độ lại trong ngưỡng ổn định, giao động từ 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên và 30 đến 33 độ tại Nam Bộ.
Trên biển, khu vực quần đảo Hoàng Sa có gió đông bắc mạnh cấp 6.
6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, biển động mạnh, sóng biển cao từ 3 đến 5 mét.
Tại khu vực quần đảo Trường Sa liên tục có mưa rào và rông rải rác khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp.
Gió nhẹ, nhiệt độ phổ biến từ 25 đến 30 độ ở khu vực quần đảo Hoàng Sa và 25 đến 32 độ ở khu vực quần đảo Trường Sa.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận từ trưa chiều ngày mai sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Từ đêm mai trời trở rét, nhiệt độ ngày đêm từ 22 đến.